Công an tỉnh Nam Định cho biết vừa triệt xóa một tụ điểm tập trung sử dụng ma túy trong quán karaoke tại thành phố Nam Định.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại hiện trường, công an thu giữ 13 gói ketamin, 18 viên thuốc lắc, 7 bộ sử dụng ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan.
Theo Công an tỉnh Nam Định, đây là tụ điểm chứa chấp sử dụng trái phép ma túy phức tạp trên địa bàn thành phố Nam Định.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.